Lâm Bình là huyện vùng cao phía bắc của tỉnh Tuyên Quang.
Huyện có 70.000 hectare diện tích rừng và đất lâm nghiệp.
Nhờ những cách làm sáng tạo và sự nỗ lực của lực lượng kiểm lâm và chính quyền địa phương.
Mà những năm trở lại đây, hàng ngàn hecta rừng ở huyện Lâm Bình, tỉnh Tuyên Quang đều được giữ vững.
Với mục tiêu bảo vệ tốt diện tích rừng tự nhiên, không để xảy ra tình trạng phá rừng.
Xâm lấn đất rừng, hạt kiểm lâm huyện Lâm Bình đã bố trí các chốt bảo vệ rừng.
Và kiểm lâm viên thường xuyên túc trực.
Ngoài diện tích giao khoán cho các hộ gia đình, hạt kiểm lâm huyện Lâm Bình.
Còn giao khoán cho các tập thể là các thôn để quản lý và bảo vệ.
Bảo vệ rừng rất tốt và đồng thời cái này cũng được là được lòng dân cùng nhau ủng hộ, cùng nhau bảo vệ.
Cái này là chúng tôi qua công tác tuyên truyền thì họp dân thì dân cũng rất nhị.
Nhất trí về tán thành về cái chương trình này.
Và đồng thời là cái chương trình này thì nó cũng đưa ra được.
Một số cái vấn đề thu nhập về kinh tế của hộ gia đình.
Cái thứ nhất là chúng tôi sẽ chi trả cho hộ gia đình đi phân công nhau đi theo ngày công.
Và cái thứ hai là cái còn lại là chúng tôi sẽ đưa vào tập trung đầu tư cho cơ sở hạ tầng.
Hạ tầng cho thôn bản.
Cái này là đối với người dân, người ta rất là phấn khởi với cái chương trình này.
Từ khi xây dựng phương án giao khoán rừng cho các hộ dân.
Đến nay, hạt kiểm lâm huyện Lâm Bình, tỉnh Tuyên Quang đã thực hiện giao khoán hơn.

Lực lượng kiểm lâm chúng tôi là bố trí và tuần tra kiểm tra thường xuyên.
Dưới sự vào cuộc quyết liệt của chính quyền địa phương huyện cũng như là chỉ đạo sát sao.
Và cái sự tâm huyết của chính quyền địa phương các xã.
Tham gia công tác bảo rừng và coi rừng là một nền tảng để phát triển kinh tế.
Xóa đói giảm nghèo của vùng núi huyện Lâm Bình cũng phải nói là đã đạt hiệu quả.
Và trong thời gian tới thì chúng tôi về lực lượng kiểm lâm sẽ tiếp tục.
Là tham mưu cho.
Chính quyền địa phương là phát triển những cây con, trồng những cây trồng.
Nó có hiệu quả về kinh tế và thu lợi nhằm mục đích là tăng thêm thu nhập.
Cho những người dân sống gần rừng và sống gắn liền với rừng và làm nghề rừng.
Trên địa bàn huyện Lâm Bình, rừng đã được bảo vệ và ngày càng phát triển.
Cả về số lượng lẫn chất lượng, góp phần tạo việc làm, nâng cao thu nhập.
Cải thiện sinh kế cho người dân sống ven rừng, đồng thời góp phần quan trọng.
Trong việc bảo tồn đa dạng sinh học, phòng hộ đầu nguồn và bảo vệ.
Cảnh quan môi trường.